Mở đầu bản tin sẽ là thông tin vừa được cập nhật về vụ đối tượng dùng súng khống chế nhân viên ngân hàng Vietcombank.
Chi nhánh phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, cướp số tiền khoảng 900 triệu đồng vào chiều ngày 8 tháng 9.
Sau quá trình tập trung lực lượng và áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ được đối tượng và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Theo thông tin từ lực lượng công an, qua đấu tranh khai thác, đối tượng Lê Huy Dũng đã khai nhận.
Súng, tiền, phương tiện gây án và các tăng vật khác được Dũng cất giấu tại nhiều vị trí khác nhau.
Công an đã tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở, đồng thời di lý đối tượng Dũng, thu tiền.
Một khẩu súng sử dụng gây án, xe gắn máy được đối tượng sử dụng làm phương tiện để gây án.
Công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục mở rộng điều tra, củng cố hồ sơ xử lý đối tượng theo quy định.
Trước đó vào khoảng 15 giờ chiều ngày 8 tháng 9, Dũng mang theo quần áo màu đen.
Đeo khẩu trang, đội mũ bảo hiểm xông vào phòng giao dịch Tam Phước chi nhánh Biên Hòa.
Thuộc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam Vietcombank tại khu phố Long Đức 3, phường Tam Phước.
Và tại đây, Dũng dùng súng bắn một phát chỉ thiên để uy hiếp các nhân viên có mặt tại hiện trường.
Và xông vào quầy lấy khoảng 900 triệu đồng.
Sau khi cướp tiền xong thì đối tượng nhanh chóng chạy ra khỏi phòng giao dịch.
Lấy xe máy để sẵn bên lề đường, sau đó chạy theo quốc lộ 51 hướng đi huyện Long Thành.
Ngay sau khi xảy ra vụ cướp, công an tỉnh Đồng Nai đã huy động nhiều cán bộ chiến sĩ để truy bắt được hung thủ gây án.
Chỉ trong 2 ngày, tại Hà Nội và Bình Phước đã liên tiếp xảy ra hai vụ cháy lớn.
Khiến 4 người tử vong, 2 người bị thương cùng nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Thông tin trong cụm tin vắn.
Khoảng 15 h 30 phút ngày 10 tháng 9, trên địa bàn thôn Bạch Nao, xã Thanh Văn, huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Đã xảy ra một vụ cháy lớn.
Ngay sau khi nắm được thông tin vụ cháy xảy ra, lực lượng chức năng đã điều động 5 xe chữa cháy.
Xe téc nước xuống hiện trường, tổ chức chữa cháy, cứu hộ cứu nạn.
Đến 17 h 26 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế.
Tối qua, mùng 10 tháng 9, theo cơ quan chức năng huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Vụ cháy đã khiến cho ba nạn nhân tử vong do bị bỏng quá nặng, mặc dù được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Còn tại tỉnh Bình Phước, vào rạng sáng nay, 11 tháng 9, một vụ cháy lớn xảy ra tại nhà bà Trần Thị Thiệp.
Tuổi, ở tổ 5 ấp 1 xã Minh Hưng, huyện Trơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Bình Phước đã điều động 3 xe chữa cháy cùng hơn 20 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Sau gần 1 giờ đồng hồ, vụ cháy đã được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy đã làm một người tử vong, hai người bị thương, trong đó một người bị bỏng nặng, nhiều tài sản bị thiêu rụi. Trong hai vụ cháy kể trên thì vụ cháy tại xưởng chăn ga gối đệm tại huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội gây ra hậu quả rất nghiêm trọng làm 3 người chết. Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh đã gửi lời.

Chức vụ quyền hạn được giao, ba cán bộ tại xã Thanh Thủy, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương đã thực hiện lập khống 11 bộ hồ sơ chứng từ, hợp thức hóa thủ tục để rút số tiền gần 280 triệu đồng từ ngân sách của nhà nước để chi cho công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố Ngô Xuân Khải, nguyên Chủ tịch UBND xã Thanh Thủy, Nguyễn Đức Trường, cán bộ công chức địa chính xây dựng và môi trường xã Thanh Thủy.
Và Phan Tâm Anh, nguyên kế toán ngân sách xã Thanh Thủy về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.

công an tỉnh hải dương đã ra quyết định khởi tố ngô xuân khải nguyên chủ tịch ubnd xã thanh thủy về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ
công an tỉnh hải dương đã ra quyết định khởi tố ngô xuân khải về tội lợi dụng chức vụ